Tại Hà Nội và 63 điểm cầu trên toàn quốc, Ban Kinh tế Trung ương chủ trì phối hợp với Ban Cán sự Đảng Ngân hàng Nhà nước.
Ngân hàng Chính sách Xã hội tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết 5 năm.
Thực hiện chỉ thị số 40 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng với tín dụng chính sách xã hội.
Chủ trì tại điểm cầu Hà Nội có các đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương cùng khoảng gần 10.000 đại biểu.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng biểu dương và ghi nhận những nỗ lực của cấp ủy chính quyền.
Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể các cấp của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, đặc biệt là Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Đã triển khai thực hiện tốt các chủ trương đề ra trong chỉ thị số 40 và đạt được những kết quả đáng khích lệ trong thời gian qua.
Đồng chí Trần Quốc Vượng lưu ý, thời gian tới cần xác định nhiệm vụ lãnh đạo, chỉ đạo đối với hoạt động tín dụng chính sách xã hội.
Là một trong những nhiệm vụ trong chương trình và kế hoạch hàng năm, hàng tháng hoặc hàng quý của mình.
Thực hiện tốt chỉ thị số 40 là một trong những giải pháp thiết thực, hiệu quả, góp phần đổi mới nội dung.
Phương thức hoạt động của mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội các cấp.
Ngân hàng Chính sách Xã hội cần tập trung lãnh đạo, chỉ đạo nâng cao hơn nữa năng lực và hiệu quả hoạt động.
Tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát nội bộ, chú trọng đào tạo, bồi dưỡng nâng cao năng lực chuyên môn.
Đạo đức nghề nghiệp, chăm lo ngày càng tốt hơn đời sống vật chất, tinh thần cho cán bộ, công chức, viên chức và người lao động.